Khi tháp tùng Ngoại trưởng Mỹ trong chuyến công du Đan Mạch.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Morgan Ortagus nói rằng.
Chính phủ Mỹ đã chỉ đạo đóng cửa Tổng lãnh sứ quán Trung Quốc tại Houston.
Để bảo vệ quyền sở hữu trí tuệ và thông tin cá nhân của người dân Mỹ.
Phản ứng trước động thái này, phía Trung Quốc tuyên bố sẽ có phản ứng thích hợp.
Nếu như Mỹ không thu hồi lại quyết định.
Trung Quốc cho rằng quyết định sẽ phá hoại quan hệ giữa hai nước.
Ngoài ra, Trung Quốc cho biết đang xem xét việc đóng cửa lãnh sự quán Mỹ.
Tại Vũ Hán sau quyết định của Washington.
Trong cuộc gặp với người đồng cấp Iran Mohammed Javad Zarif,
Người đã có chuyến thăm Moscow một ngày, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tuyên bố.
Nga vẫn tin tưởng vào cơ hội cứu vãn thỏa thuận hạt nhân Iran đã ký vào năm 2015.
Tại cuộc gặp, Ngoại trưởng Iran cho biết Iran quan tâm việc mua vũ khí của Nga.
Moscow là đối tác ưu tiên của nước này trong lĩnh vực hợp tác kỹ thuật quân sự.
Ngoại trưởng Iran cũng bày tỏ lời cảm ơn tới Nga khi nước này vẫn luôn ủng hộ Iran.
Trong việc duy trì thỏa thuận hạt nhân.
Ngoài ra, hai quan chức ngoại giao còn thảo luận về mối quan hệ hai nước.
Cũng như trao đổi quan điểm về các vấn đề khu vực và toàn cầu, bao gồm vấn đề Syri.
Trong chuyến thăm Moscow lần này, Ngoại trưởng Zarif cũng chuyển bức thư.
Của Tổng thống Iran Hassan Rouhani cho Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Toshimitsu Motegi thông báo.
Nước này sẽ nới lỏng các biện pháp hạn chế nhập cảnh đối với Việt Nam và Thái Lan trong tháng này.
Tuy nhiên, tất cả những người nhập cảnh đều sẽ bị cách ly trong 14 ngày.
Tại nhà hoặc một địa điểm.
Được chỉ định.
Liên quan tới việc cho phép doanh nhân và những người nhập cảnh với mục đích công việc.
Ở các khu vực giới hạn trong 14 ngày cách ly, Bộ Ngoại giao Nhật Bản cho biết.
Sẽ tiếp tục phối hợp với Việt Nam và Thái Lan thông qua các kênh ngoại giao.
Nhằm triển khai chương trình này càng sớm càng tốt và sẽ thông báo ngay khi đạt được thỏa thuận.
Trước đó, Nhật Bản và Việt Nam đã đạt được nhất trí về việc nới lỏng từng bước.
Từng phần các biện pháp hạn chế đi lại giữa hai nước.
Hai bên đang tiếp tục thảo luận chi tiết về cách thức triển khai cụ thể.
Bộ trưởng Motegi khẳng định thông qua việc nới lỏng các hạn chế nhập cảnh.
Sẽ góp phần củng cố mối quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Nhật Bản.
bộ trưởng montegi khẳng định thông qua việc nới lỏng các hạn chế đi lại giữa việt nam và nhật bản
bộ trưởng montegi khẳng định thông qua việc nới lỏng các hạn chế đi lại giữa việt nam và nhật bản
Khoảng 30%. Tuy nhiên, từ châu Âu tới châu Á, ngày càng nhiều quốc gia không chọn đối tác giá rẻ này. Bên cạnh Singapore, Thái Lan, Italia và Pháp.
Thì mới đây Anh cũng nối dài danh sách các nước loại bỏ cái tên Huawei.
Ra khỏi các dự án phát triển công nghệ viễn thông 5G trong thời gian tới.
Chỉ có một trong hai lựa chọn cho các công ty công nghệ hàng đầu của Trung Quốc hiện nay.
Họ sẽ phải từ bỏ thị trường vì bị cấm đoán.
Hoặc phân tách hoạt động tới mức trở thành nhiều thực thể độc lập.
Nhằm đáp ứng yêu cầu của quốc gia ban bố lệnh cấm.
Cạnh tranh gay gắt về chính trị giữa các nước lớn như Mỹ Trung, Trung Ấn.
Sẽ tác động mạnh đến lĩnh vực công nghệ.
Các nước khác như Anh, Pháp, Australia, Hàn Quốc.
Rơi vào tình huống phải chọn bên để hợp tác.
Điều này có thể dẫn đến việc các dự án hợp tác công nghệ.
Mang tính toàn cầu sẽ dần trở nên thưa vắng.
Tính chất của các công ty công nghệ đa quốc gia cũng sẽ thay đổi.
Căng thẳng chính trị sẽ khiến các công ty công nghệ có ít tính toàn cầu hơn.
Ngoài nạn nhân mới nhất là Huawei mới bị cấm tại Anh do những sức ép từ Mỹ.
Một minh chứng điển hình khác là TikTok.
Ứng dụng video phổ biến của Trung Quốc với hàng trăm triệu người ưa thích trên toàn cầu.
Đã bị cấm hồi tháng 6 ở Ấn Độ sau cuộc đụng độ biên giới với Trung Quốc.
Khiến ít nhất 20 binh sĩ Ấn Độ thiệt mạng.
Sau đó không lâu, chính quyền Mỹ cũng cho biết sẽ xem xét việc cấm ứng dụng này.
Vì đây có thể là một mối đe dọa đối với an ninh quốc gia.
Căng thẳng khiến các quốc gia coi công ty công nghệ là một bộ phận của quốc gia.
Chứ không phải là doanh nghiệp toàn cầu.
Tức là các công ty công nghệ của một quốc gia mà thâm nhập thị trường một quốc gia khác.
Sẽ được coi là đại diện cho đất nước của họ.
Còn những quốc gia khác lại rơi vào tình huống phải chọn bên để hợp tác.
Điển hình là Anh, trước đây vốn coi Huawei là nhà cung cấp viễn thông đáng tin cậy.
Nhưng dưới sức ép của Mỹ, Anh giờ đây đã thay đổi lập trường.
Italia, một đồng minh của Mỹ, cũng loại Huawei khỏi các dự án 5G.
Rào cản được dựng lên ngày càng cao, ý tưởng về một nền tảng công nghệ toàn cầu.
Của các công ty trên thế giới sẽ ngày một trở nên khó khăn hơn.
Trong bối cảnh đó, các công ty công nghệ tự có chiến lược đối phó của riêng mình.
Cách tốt nhất để bảo mật hệ thống mạng của chúng ta là các nhà mạng ngừng sử dụng thiết bị Huawei.
Để phát triển mạng lưới 5G của nước Anh trong tương lai.
Kể từ cuối năm nay, các nhà mạng viễn thông không được mua thiết bị 5G nào từ Huawei.
Đúng như vậy, trong khi Huawei có động thái trả đũa có thể khiến Nhà Trắng bất ngờ.
Khi kiện ngược lại hàng loạt công ty công nghệ Mỹ như HP, Verizon và Cisco.
với cáo buộc vi phạm các bằng sáng chế với mong muốn giữ vững được thị trường.
Thì TikTok lại xoay sở.
Tránh bị cuốn vào vòng xoáy chính trị theo cách thứ hai.
Ứng dụng này thuộc sở hữu của công ty Trung Quốc ByteDance.
Nhưng đã tốn nhiều công sức để tách rời khỏi công ty mẹ.
Hồi tháng 5 vừa qua, TikTok thuê cựu giám đốc Disney Kevin Mayer làm CEO.
Đồng thời liên tục nhấn mạnh các trung tâm dữ liệu đều nằm ngoài lãnh thổ Trung Quốc.
Và không chịu sự quản lý của luật pháp Trung Quốc.
Những động thái cho thấy TikTok đang phải nhập gia tùy tục.
Nếu không muốn mất thị phần tại châu Âu giống như người đồng hương Huawei.
Truyền thông Trung Quốc dự báo công nghệ 5G của Huawei.
Mạng xã hội của TikTok có thể sẽ không phải là những cái tên duy nhất.
Bị Mỹ và các quốc gia phương Tây nhắm tới.
Các doanh nghiệp hàng đầu của Trung Quốc trong lĩnh vực công nghệ tiên phong.
Như trí tuệ nhân tạo AI, máy bay không người lái, công nghệ nhận diện gương mặt.
Có thể sẽ là mục tiêu tiếp theo.
Bên cạnh cuộc chiến thương mại thì cuộc chiến công nghệ chắc chắn là câu chuyện.
Rất được chú ý trong cuộc cạnh tranh giữa Mỹ và Trung Quốc trong thời gian tới.
Quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa ban hành một sắc lệnh hành pháp.
Nhằm ngăn chặn việc tính những người nhập cư bất hợp pháp tại Mỹ.
Trong cuộc tổng điều tra dân số năm hai nghìn
Đây là chương trình thống kê dân số lớn nhất và chi tiết nhất tại Mỹ.
Được thực hiện 10 năm một lần.
Theo sắc lệnh, những người nhập cư bất hợp pháp sẽ không được tính vào tổng số dân.
Tại mỗi bang nhằm xác định bang đó sẽ được phân bổ bao nhiêu đại biểu trong Quốc hội Mỹ.
Đây được coi là một bước đi mang tính quyết định nhằm thực thi cam kết quan trọng.
Của ông Donald Trump về việc chỉ công dân Mỹ mới được có đại diện trong Quốc hội.
Tuy nhiên, một số chuyên gia và luật sư về điều tra dân số cho rằng.
Sắc lệnh này không dễ thực hiện và có thể sẽ gây ra một cuộc chiến pháp lý.
Tòa án Malaysia vừa yêu cầu cựu Thủ tướng Najib Razak nộp số tiền thuế 1,69 tỷ ringgit.
Tương đương với gần 400 triệu đô la Mỹ mà ông đã không nộp trong suốt 7 năm cầm quyền.
Tháng 6 năm ngoái, cơ quan thuế Malaysia đã khởi kiện ông Najib.
Để truy thu số tiền thuế mà ông đã không nộp trong giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2015.
Cộng thêm tiền phạt và tiền lãi.
Ông Najib đang phải đối mặt với bốn cáo buộc về lạm dụng quyền lực và tham nhũng.
Tổng cộng 2,3 tỷ ringgit, tương đương với gần 530 triệu đô la Mỹ từ quỹ đầu tư nhà nước 1MDB.
Và 21 cáo buộc rửa tiền liên quan đến số tiền này.
Dự kiến toán Malaysia sẽ đưa ra phán quyết vào ngày 28 tháng 7 tới.
Đây sẽ là bản án đầu tiên trong các vụ xét xử mà ông Najib phải đối mặt.
Liên quan đến vụ bê bối quỹ 1MDB.
Số liệu mới nhất của chính quyền đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc cho thấy.
Tỷ lệ thất nghiệp của đặc khu này vẫn ở mức cao nhất trong hơn 15 năm qua.
Từ tháng 3 đến tháng 5, tỷ lệ thất nghiệp tại Hồng Kông Trung Quốc là 5,9.
Từ tháng 4 đến tháng 6, tỷ lệ này đã tăng lên 6,2.
Trong nhóm bị ảnh hưởng mất việc nhiều nhất.
Các đối tượng lứa tuổi từ 20 đến 24 đã chạm mức 13,4% với 27.600 người mất việc.
Tỷ lệ mất việc ở nhóm tuổi gần 30 cũng ở mức cao.
Với 30.900 người, chủ yếu trong lĩnh vực liên quan đến tiêu dùng và du lịch.
Chính quyền Hồng Kông cho biết sẽ tạo ra hơn 5.000 việc làm cho giới trẻ.
Kết hợp với nhiều biện pháp hỗ trợ với quy mô lớn chưa từng có.
Để đối phó với tình trạng thất nghiệp tồi tệ nhất từ trước đến nay.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT cộng 7 tối nay.